Sáng ngày 21 tháng 6, từ nguồn tin tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã bắt giữ tội phạm nguy hiểm Nguyễn Văn Trung.
Sinh năm 1983, ở tổ 7 phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Khi đối tượng đang lẩn trốn ở gần nhà.
Quá trình vây bắt diễn ra đảm bảo an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Mặc dù đối tượng Trung rất manh động, cầm hai tuyếp sắt vót nhọn.
Chống trả lại lực lượng chức năng, nhưng cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông.
Đã kịp thời nổ súng để khống chế đối tượng.
Trước đó, ngày 20 tháng 6, Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1983, ở tổ 7 phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Về hành vi trốn khi đang bị áp giải.
Nguyễn Văn Trung từng có hai tiền án, một tiền sự.
Gần đây nhất, tháng 11 năm 2019, Trung bị công an quận Hà Đông bắt.
Về hành vi trộm cắp tài sản, đang cho tại ngoại thì lại gây ra vụ án tàng trữ.
Sử dụng trái phép súng quân dụng, đe dọa giết người.
Khi dùng báng súng đánh bạn gái đến thương tật.
Trong lúc tòa chuẩn bị xét xử, đối tượng đã bỏ trốn.